Củng cố chứng cứ xử lý đối tượng theo pháp luật. Từ các vụ cướp trên, cơ quan công an khuyến cáo mỗi người dân cần nâng cao ý thức cảnh giác, không tạo sơ hở cho các đối tượng ra tay thực hiện hành vi cướp giật, hạn chế tối đa việc đi lại một mình vào đêm khuya, khu vực vắng người.
Khi xảy ra vụ việc thì nhanh chóng ghi nhận đặc điểm của đối tượng, phương tiện và báo cho cơ quan công an nơi gần nhất để kịp thời xử lý.